Theo thông tin từ Bộ Y tế, thì ngày hôm nay có 4.806 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi trên cả nước lên 85.154 ca.
Về tình hình lây nhiễm, bản tin dịch bệnh COVID-19 chiều nay công bố.
Tính từ 6 h đến 18 h 30 phút ngày hôm nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 3.964 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh, còn lại là những ca ghi nhận trong nước.
Như vậy, tổng số ca nhiễm trong ngày hôm nay là 8.766 ca.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 12 h đến 18 h ngày 11 tháng 8.
Thủ đô ghi nhận thêm 12 ca mắc mới COVID-19 trong khu cách ly.
Chiều nay nhận được tin báo về trường hợp người dân đã bị lên cơn đau tim.
Cần phải đến bệnh viện cấp cứu ngay lập tức.
Các cán bộ chiến sĩ công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã kịp thời hỗ trợ.
Cụ thể vào khoảng 14 giờ chiều nay, người dân phường Mỹ Thạnh điện báo công an phường.
Về việc bà Lê Thị Hồng, sinh năm 1964.
Trú tại địa phương, đang lên cơn đau tim phải đưa đi bệnh viện cấp cứu ngay.
Nhưng không liên hệ được xe, có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an phường đã nhanh chóng phân công thượng úy Lê Minh Soàn.
Và Thượng úy Trần Văn Trể điều khiển xe chuyên dùng của lực lượng công an.
Đến phối hợp cùng với gia đình đưa bà đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang cấp cứu kịp thời.
Tin an ninh trật tự, sau 2 ngày lẩn trốn, Nguyễn Hữu Phú trú tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Hung thủ gây ra vụ án mạng khiến hai người trong một gia đình thương vong vào ngày 9 tháng 8 vừa qua.
Đã bị công an huyện Yên Dũng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Gần 2 giờ sáng ngày 9 tháng 8, Công an huyện Yên Dũng tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Về việc tại xã Xuân Phú, huyện Yên Dũng xảy ra vụ giết người.
Đối tượng Nguyễn Hữu Phú đã dùng dao chém nhiều nhát vào ông Nguyễn Viết Trung.
chú cùng địa phương khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Chưa dừng lại, Phú còn tiếp tục dùng dao chém nhiều nhát vào bà Phan Thị Sậu là vợ của ông Trung.
Khiến bà Sậu bị thương nặng.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Hữu Phú đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và cho biết do có mâu thuẫn cá nhân nên đã gây ra vụ việc.
Sau một thời gian điều tra xác minh, vào sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng.
Nguyễn Thị Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Phương Anh, Lê Thị Hồng Linh.
Giám đốc công ty vận tải Hùng Trang và Đinh Thị Nga, kế toán của công ty Phương Anh.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn gây thất thoát tiền thuế của nhà nước gần 100 tỷ đồng.
Được biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện công ty Phương Anh và công ty Hùng Trang có hành vi mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng.
Nhưng không có hoạt động kinh doanh thực tế để kê khai báo cáo thuế.
Xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo với giá giao động từ 5 đến 8% giá trị hàng hóa dịch vụ.
Ghi trong hóa đơn để kiếm lời bất chính.
Điển hình, từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 12 năm 2018.
Hai công ty này đã mua bán hàng trăm tờ hóa đơn giá trị gia tăng, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước.
Tổng số tiền thể hiện trong hồ sơ lên tới gần 100 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Trong đó giữ nguyên các mặt hàng xăng và giảm nhẹ đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tiếp tục giữ nguyên ở mức 20.498 đồng một lít.
Xăng RON 953 cũng giữ mức 21.681 đồng một lít.
Giá dầu diesel 0,05 S ở mức 16.173 đồng một lít, giảm 202 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa có giá là 15.179 đồng một lít, giảm 219 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu mazut 180 cts 3,5 S có giá 15.405 đồng một kg.
dầu mazut một trăm tám mươi cts ba năm s có giá mười năm bốn trăm linh năm đồng một lít giảm mười năm bốn trăm linh năm đồng một lít so với giá hiện hành
Nhằm hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn do tác động của dịch COVID-19.
Mặc dù giá xăng trên thị trường thế giới có xu hướng tăng.
Nhưng Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng chi quỹ bình ổn giá để giữ ổn định.
Không tăng giá các mặt hàng xăng, giảm giá các mặt hàng dầu ở mức nhiều hơn mức giảm của thế giới.
Sáng nay, một vụ cháy nổ kinh hoàng tại cửa hàng bán ga số nhà 244 đường Thạch Sơn.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra. Rất may là không có thiệt hại về người.
Vụ nổ xảy ra tại cơ sở kinh doanh mặt hàng ga khí hóa lỏng.
Ngay sau khi xảy ra đám cháy, lực lượng cứu hộ có mặt tại hiện trường.
Nhưng rất khó tiếp cận bởi các bình ga liên tục phát nổ tạo ra những khối lửa khổng lồ nguy hiểm.
Thống kê sơ bộ ban đầu, tài sản của hai hộ gia đình tại số nhà 244, 246 đã bị thiệt hại hoàn toàn.
Số nhà 242 bị đám cháy lan làm ảnh hưởng một phần đến toàn bộ tầng 1 và tầng 2.
Tại hiện trường còn lại rất nhiều vỏ bình ga, trong đó có cả những bình ga lớn cũng phát nổ.
Sau 2 tuần bắt giữ và củng cố hồ sơ, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra huyện Rồng Riềng.
Tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bốn đối tượng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền cho hàng chục người khác tham gia.
Trong lúc toàn tỉnh Kiên Giang đang thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Mẫn Xuyên, Võ Tấn Tài, Võ Văn Phước và Lâm Minh Lành.
Cùng chú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Trước đó, ngày 28 tháng 7, lực lượng công an đã đột kích bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại một căn nhà hoang.
Thuộc ấp Xẻo Dầu, xã Hòa An.
Khi thấy lực lượng công an, nhiều con bạc bỏ chạy, số còn lại đóng cửa căn nhà để cố thủ.
Buộc lực lượng công an phải dùng súng bắn đạn hơi cay để khống chế và bắt được 15 đối tượng.
Tạm giữ số tiền khoảng 50 triệu đồng, hai bộ tài xỉu và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Ổ bạc này do Xuyên, Tài, Phước và Lành đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Để tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã tổ chức đánh bạc trong một ngôi nhà của người dân bỏ trống.
Ngày hôm nay, Công an xã Long Đức, thành phố Trà Vinh đang hoàn tất hồ sơ.
Đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bốn người dân cùng trú tại phường 1 thành phố Trà Vinh.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Vào khoảng 16 h ngày mười tháng 8, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an xã phối hợp với quân sự tiến hành kiểm tra nhà một người phụ nữ.
Thì phát hiện bốn người trên đang tụ tập nên tiến hành lập biên bản quả tang.
Qua làm việc, chủ nhà khai nhận có thuê một người phụ nữ đến phụ việc nhà.
Và rủ thêm hai người đàn ông khác đến để ăn hủ tiếu xào.
Cơ quan chức năng đã xử phạt mỗi trường hợp 15 triệu đồng.
Riêng chủ nhà là 20 triệu đồng vì có hành vi tổ chức tụ tập đông người. Từ ngày mùng 10 cho tới ngày 15 tháng 8, kết thúc đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 lần thứ hai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện sáng ngày 11 tháng 8, trong đó 6 ca là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Nguyên Bình.
Địa chỉ tại ấp 7 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nguồn lây nhiễm là do một lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh lên giao nhận hàng tại công ty làm lây lan dịch bệnh.
Hai ca còn lại cũng xuất phát từ ổ dịch này là F1 của hai công nhân bị nhiễm COVID-19 của công ty Nguyên Bình.
Ngay sau khi phát hiện chùm ca dương tính nói trên.
Ngay trong đêm qua và rạng sáng nay, ngành y tế thành phố Đồng Xoài đã có mặt để tiến hành phun xịt khử khuẩn toàn bộ công ty và nơi lưu trú của tất cả các công nhân.
Đồng thời, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cũng tiến hành lấy mẫu của tất cả 66 người liên quan đến chùm lây nhiễm và đưa đi cách ly tập trung tất cả các trường hợp này.
Để đảm bảo việc tiếp cận vaccine COVID-19 và tăng khả năng huy động nguồn lực của xã hội.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Y tế chính thức cho phép công ty Vinacapital thực hiện hợp tác công tư tổ chức thu phí tiêm vaccine theo cơ chế là mua 5 liều vaccine sẽ tặng xã hội một liều.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết thành phố luôn ý thức rõ về tầm quan trọng của vaccine trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và nỗ lực tìm kiếm mọi cơ hội để mang vaccine về cho người dân.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã giao tập đoàn VinCapital và công ty Safaco nhiệm vụ đàm phán chuyển.
Dự thảo hợp đồng để mua 5 triệu liều vaccine Moderna để thương thảo và ký hợp đồng chính thức.
Dự kiến lịch giao vaccine vào quý bốn năm 2021 hoặc quý i năm 2022.
Đồng thời tiếp tục thương lượng cung ứng tối thiểu 2 triệu liều Moderna giao trong tháng 10 năm 2021.
Ngoài ra, các công ty được ủy quyền sẽ mua ít nhất 10 triệu liều vaccine mũi tăng cường và giao trong đầu quý 2 năm 2022.
Vì mũi thứ hai này rất quan trọng và hiện nay các nước đã đặt hàng nhiều.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng kiến nghị Bộ Y tế.
Tổng hợp nhu cầu vaccine Moderna của các địa phương khác nhằm tổng số lượng đặt hàng vaccine gồm 5 triệu liều chính.
Và 10 triệu liều tăng cường để thúc đẩy giao hàng sớm và có thể giảm giá mua vaccine.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đề nghị Bộ Y tế xem xét ký bản cam kết miễn trừ trách nhiệm.
Khi có yêu cầu từ nhà sản xuất, nhà cung ứng vaccine.
Ngày 11 tháng 8 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp cùng với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết là đã ra quyết định xử phạt đối tượng Trần Đình Đình, ngụ tại thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng.
Về hành vi tự ý sửa kết quả trên phiếu xét nghiệm COVID-19 rồi đăng lên mạng xã hội.
Chỉ vì đùa giỡn với bạn mà Trần Đình Đình đã dùng ứng dụng Beauty Plus trên điện thoại cá nhân.
Để chỉnh sửa kết quả phiếu xét nghiệm covid mười chín từ âm tính chữ viết tay trên bản ảnh thành dương tính.
Sau đó sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook có tên Trần Đình Đình, cung cấp hình ảnh phiếu xét nghiệm.
Để chỉnh sửa kết quả dương tính vô nhóm Facebook.
Qua làm việc, Đình khai nhận mục đích đưa tên giả của mình chỉ để đùa giỡn với nhóm bạn.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với hành vi này.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định xử phạt đối tượng Lý Minh Vĩ, sinh năm 1982.
Ngụ tại tỉnh Quảng Nam vì sử dụng tài khoản Facebook đưa những thông tin không đúng sự thật.
Về tiền hỗ trợ của người dân bị ảnh hưởng bởi dịch Covid.
Trong tối ngày 8 tháng 8, Lý Minh Vĩ, sinh năm 1982, ngụ tỉnh Quảng Nam, sử dụng tài khoản Facebook.
Mang tên Lý Minh Vĩ đăng tải trên nhóm Facebook Tôi là dân Vĩnh Lộc với nội dung.
Bắt thang lên hỏi ông trời chứ tiền hỗ trợ có đòi được không?
Chỉ ít phút sau khi đăng tải, bài viết đã thu hút rất nhiều người dùng Facebook tham gia.
Với hàng trăm bình luận, chia sẻ, tạo dư luận không tốt liên quan công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn huyện Bình Chánh và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành xác minh, công an huyện Bình Chánh, tp hcm xác định Lý Minh Vĩ.
Là người đăng tải dòng trạng thái trên và mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Qua làm việc, Vĩ khai nhận do trong thời gian giãn cách xã hội ở nhà rảnh rỗi.
Nên đăng tải nội dung trên với mục đích đăng cho vui, ngoài ra không có mục đích gì khác, không bị ai xúi dục.
Xét thấy hành vi của Lý Minh Vĩ ảnh hưởng đến hoạt động phòng chống dịch Covid-19 của chính quyền địa phương.
Mặc dù bản thân Vĩ đã được nhận tiền hỗ trợ nhưng vẫn cố tình đăng thông tin để gây hiểu lầm.
Phản ứng tiêu cực đối với người xem.
Công an huyện Bình Chánh đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính theo điểm A khoảng 1.
Điều 101 Nghị định 15 của Chính phủ với mức phạt là 7 triệu 500 ngàn đồng.
Thưa quý vị, từ địa bàn được đánh giá là khu vực có nguy cơ cao về dịch Covid-19.
Giờ đây, thành phố Thủ Đức đã có hàng trăm khu phố, tổ dân phố, con hẻm và chung cư với hơn 65.000 hộ dân.
Nhân khẩu được đánh giá là vùng an toàn với dịch.
Và để đạt được điều này là sự hỗ trợ của hàng ngàn tình nguyện viên.
Gồm nhiều lực lượng cùng tham gia mô hình khu phố an toàn không còn Covid.
Đây là một trong những khu phố an toàn không còn Covid điển hình tại phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức.
Tại đây mỗi ngày, tổ dân phố tự quản sẽ phối hợp cùng lực lượng đoàn.
Viên thanh niên, hội cựu chiến binh trực canh gác chốt từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Để kiểm soát người ra vào, không cho người lạ mặt và người giao hàng vào khu dân cư.
Cho đến nay thì trên địa bàn phường cũng đã tiến hành rà soát, vận động.
Phối hợp với khu phố thành lập được 38 vùng an toàn.
Trong đó khoảng trên là 150 tình nguyện viên hiện nay đang hoạt động có hiệu quả tốt.
Ủy ban Nhân dân phường An Khánh, thành phố Thủ Đức, trụ sở Ủy ban phường từ lúc nào đã trở thành kho hàng.
Để lưu trữ lương thực thực phẩm, hỗ trợ cho người dân trên địa bàn.
Mỗi sáng nơi đây sẽ là điểm tập kết để chính quyền địa phương sắp xếp chuyển lương thực đến.
Để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh, đặc biệt là người dân trong khu vực vùng an toàn.
Đây là nỗ lực của chính quyền địa phương nhằm giữ vững vùng an toàn, kiểm soát sự lây lan của dịch.
Tiến tới thực hiện xanh hóa bản đồ Covid-19 trên địa bàn.
Mỗi ngày chúng ta tăng được nhiều cái vùng an toàn thì trên bản đồ của phường tăng mỗi ngày được thêm vùng an toàn.
Thì chính là cái việc là chúng ta đã dần dần để mà khống chế được cái dịch cũng như là đẩy lùi cái phần dịch.
Khu phố, tổ dân phố an toàn không còn Covid là sáng kiến của Công an thành phố Thủ Đức.
Nhằm giữ vững, mở rộng vùng an toàn và kiểm soát sự lây lan của dịch Covid 19.
Lực lượng công an tp Thủ Đức chỉ đạo công an 34 phường nhanh chóng tham mưu Ủy ban nhân dân phường.
Khẩn trương thiết lập các vùng an toàn.
Tại tất cả các hẻm, tổ dân phố, khu vực, chung cư hoặc ngay cả đối với các cơ sở tôn giáo.
Nếu đảm bảo đủ điều kiện không có ca f liên tục trong vòng 7 ngày trở lên.
Đối với lực lượng công an thành phố Thủ Đức thì là luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ của ban giám đốc giao cho để thực hiện tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn trên địa bàn cũng như phòng chống Covid cùng toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Để sẽ chiến thắng cái dịch này, góp phần và tạo sự bình yên cho thành phố trong thời gian sớm nhất.
Để giữ vững vùng an toàn, Công an tp Thủ Đức tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Triển khai chích vaccine tại khu phố có vùng an toàn, tránh nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài vào.
Theo đánh giá, đây là mô hình phù hợp tình hình thực tế hiện nay để chủ động phòng ngừa dịch ngay khi dịch chưa xảy ra.
Và phát huy được lực lượng nòng cốt là cán bộ tổ dân phố, đảng viên, hưu trí trong giữ gìn an toàn cho khu vực.
Cái thứ nhất là trước hết nói về cái sự là vận động thì nói chung là cũng có một số người cũng sợ là khi mà mình lập cái vùng xanh này.
Thì mọi người cái ngại đầu tiên là mọi người nghĩ là không biết là mình có được đi ra ngoài hay không.
Vẫn được đi bình thường hay không thì trên tinh thần đó thì tổ tự quản và cũng như là chốt tình nguyện cũng giải thích cho bà con rất là rõ.
Và cái thứ hai nữa là thường thì anh em chỉ có đi tuần tra trong cái khu dân cư thôi, nhưng mà bây giờ do phát sinh thêm cái việc mà giao nhận hàng.
Và phun khử khuẩn thì mới đầu thì anh em cũng hơi bỡ ngỡ, cũng hơi khó khăn.
Nhưng mà được sự động.
Viên của bà con cũng có sự đồng lòng, do đó là các anh cũng đã bắt nhịp công việc rất là trôi chảy.
Đến nay, trên địa bàn thành phố Thủ Đức đã có 10 khu phố, 90 tổ dân phố, 387 hẻm, 43 chung cư, 55 khu dân cư, 44 đường, 5 nhà trọ.
Một khu vực, hai cơ sở tôn giáo, một ký túc xá, một công ty với hơn 65.000 hộ, hơn 205.000 nhân khẩu đã được thiết lập vùng an toàn.
Đây là nỗ lực của gần 1.700 tình nguyện viên.
Gồm nhiều lực lượng như trưởng, phó, tổ dân phố, dân quân, lực lượng nòng cốt ở cơ sở, người dân tham gia trực tại các chốt tự bảo vệ.
Sau một thời gian tập trung dồn sức chống dịch, thành phố đã tạo được một số chuyển biến rất quan trọng.
Tuy nhiên, vẫn có tình trạng quá tải, nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng.
Và nếu đơn vị nào để xảy ra lây nhiễm tại các địa điểm tiêm sẽ bị xử lý.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được đánh giá trong việc thực hiện chỉ thị số 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường một số biện pháp.
Thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thành phố được ban hành ngày 11 tháng 8.
Tại hội nghị đánh giá kết quả triển khai chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên đánh giá cao việc nhiều cơ quan đơn vị đã lập đường dây nóng phục vụ phòng chống dịch.
Phản ứng nhanh hơn, có nhiều giải pháp việc làm cụ thể đáp ứng hơn.
Qua đó, thành phố ghi nhận một số chuyển biến tích cực.
Bí thư Thành ủy lưu ý các địa phương phát huy lực lượng tại chỗ để chống dịch bên cạnh sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Chỉ ra những hạn chế, Bí thư nên cho biết có tình trạng quá tải, nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng.
Nếu phát hiện lây nhiễm tại các điểm tiêm sẽ xử lý đơn vị xảy ra lây nhiễm.
Về điều trị F0, quản lý F1, ông nên yêu cầu điều chỉnh phù hợp để hạn chế tình trạng quá tải.
Giữa các tuyến cách ly thu dung điều trị, cố gắng thực hiện đồng bộ điều trị chăm lo quản lý F0 gắn với hạn chế số ca tử vong.
Lãnh đạo Thành ủy Tp Hcm hy vọng mỗi người cố gắng nỗ lực quyết tâm vượt qua chính mình.
Để đi qua cơn bão một cách bản lĩnh để chiến thắng dịch bệnh.
Với niềm tin sức mạnh đoàn kết thống nhất ý chí hành động, phối hợp chặt chẽ.
chúng ta cùng làm tốt hơn những việc đang làm để sớm đế lùi dịch bệnh